Việc nhiễm virus SARS-CoV-2 thậm chí còn tạo ra phản ứng miễn dịch tốt hơn so với tiêm mũi vaccine tăng cường. Theo đó, hàng triệu người đã tiêm phòng COVID-19 và sau đó nhiễm biến thể Omicron có thể sẽ không sớm bị nhiễm các biến thể.
Và xuất hiện các triệu chứng nghiêm trọng. Các kết quả này được các nhà nghiên cứu tại công ty công nghệ sinh học BioNTech của Đức và Đại học Washington, Mỹ công bố trên trang bioRxiv, kho tư liệu đăng các nghiên cứu chưa được chứng thực.
Giáo sư John Wery, giám đốc Viện Miễn dịch học tại Đại học Pennsylvania cho rằng.
Việc mắc COVID-19 đột phá, tức là mắc COVID-19 sau tiêm chủng, về cơ bản có tác dụng bảo vệ tương đương với một mũi vaccine tăng cường.
Do đó, những người mới mắc COVID-19 gần đây có thể đợi một thời gian trước khi tiêm mũi tăng cường tiếp theo nếu muốn.
Các nghiên cứu trên được công bố trong bối cảnh biến thể Omicron đang tiếp tục gây ra các đợt bùng phát dịch COVID-19 trên khắp thế giới, đặc biệt là ở thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Chuyên gia phân tích Sam Fazeli tại hãng Bloomberg Intelligence cho biết.
omicron rất dễ lây lan và biến đổi khi các quốc gia nới lỏng các biện pháp hạn chế pháp
Các quốc gia nới lỏng các biện pháp hạn chế phòng dịch, làm tăng nguy cơ bùng phát các biến thể mới.
Hiện các cơ quan quản lý cân nhắc việc có nên cập nhật vaccine ngừa COVID-19 thành phiên bản đặc hiệu chống biến thể Omicron hay không.
Một phát hiện mới có thể giúp đưa ra các biện pháp mới triệt để nhằm đối phó với virus SARS-CoV-2 gây ra đại dịch COVID-19.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra một số tế bào bị nhiễm virus SARS-CoV-2 dường như phát nổ.
Điều này có thể giúp họ đưa ra các phương pháp điều trị mới triệt để.
Nhằm giải quyết đại dịch covid mười chín.
Phản ứng được cho là xảy ra ở khoảng 8 trên 10 bệnh nhân nhập viện do COVID-19.
Cho thấy cách mà virus SARS-CoV-2 gây tổn thương nghiêm trọng cho phổi và các cơ quan khác.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng khi hệ thống miễn dịch cố gắng loại bỏ virus SARS-CoV-2.
Một số phần tử nguy hiểm có thể được giải phóng vào máu, gây ra viêm ở các bộ phận dễ bị tổn thương của cơ thể.
Một hiện tượng tương tự được gọi là bão.
Cytokine. Trong đó, hệ thống miễn dịch giải phóng quá nhiều protein chống nhiễm trùng gọi là cytokine.
Sau đó tấn công mô khỏe mạnh, từ lâu được biết đến là gây ra tổn hại nghiêm trọng đối với bệnh nhân COVID-19.
Thường dẫn đến suy đa cơ quan.
Tuy nhiên, việc phát hiện tế bào nhiễm virus SARS-CoV-2 có thể phát nổ.
Đã mở ra khả năng điều trị mới nhằm ngăn chặn quá trình nhiễm bệnh thay vì nhắm vào virus SARS-CoV-2.
Bác sĩ Gautam Mehta, chuyên gia.
Tư vấn tại bệnh viện Royal Free ở Bắc London, Anh.
nơi thực hiện nghiên cứu cùng với Bệnh viện Nhi đồng Boston cho biết.
Viêm và chết tế bào là những yếu tố quan trọng của tình trạng bệnh COVID-19 nghiêm trọng.
Nghiên cứu của chúng tôi cho thấy.
Pyroptosis, sự chết tế bào theo chương trình tiền viêm bằng cách ly giải tế bào, thường là thủ phạm.
Đó là một phát hiện quan trọng.
Vì hiện tại, các phương pháp điều trị COVID-19 của chúng tôi đang hướng đến virus SARS-CoV-2.
Nếu có thể nhắm vào quá trình gây bệnh, chúng ta có thể phát triển một phương pháp điều trị hiệu quả.
Ngay cả ở những bệnh nhân không đạt hiệu quả với vaccine COVID-19, nhóm nghiên cứu nhấn mạnh.
Cảm nhận được nguy hiểm, hệ thống miễn dịch bắt đầu quá trình pyroptosis trong tế bào gan.
Khi các tế bào phát nổ, chúng sẽ giải phóng những chất hóa học bị hệ thống miễn dịch tấn công sau đó, dẫn đến suy gan.
Có một số loại thuốc được cho là dùng để điều trị pyroptosis.
Bao gồm disulfiram, điều trị lạm dụng rượu, và dimethyl fumarate, điều trị bệnh đa xơ cứng.